Chiên rán, nhiều cholesterol xấu hoặc là những đồ như là hút thuốc lá, là nhiều bạn cũng có thói quen xấu như vậy thì chúng ta không nên có thói quen đó mà nên thay bằng là một thói.
Quan sinh hoạt khoa học, tập thể dục thường xuyên, ngủ đủ giấc, điều độ. Đấy, còn ngoài ra thì mặc dù là ở nhóm người trẻ, tuy nhiên nếu mà có điều kiện để được thăm khám, kiểm tra sức khỏe tổng quát thường xuyên, định kỳ hoặc là thậm chí là khám với chuyên khoa tim mạch để tầm soát những bệnh lý tim bẩm sinh mà có thể tiềm tàng thì cũng là điều rất là tốt.
Đa số người trẻ quan niệm bệnh tim mạch.
Chỉ gặp ở người lớn tuổi, thế nên họ.
Không quan tâm đến những yếu tố nguy cơ của bệnh.
Không tầm soát phát hiện bệnh sớm.
Khiến hiệu quả điều trị không cao.
Trung tâm tim mạch Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Sở hữu hệ thống máy móc nhập khẩu đồng bộ từ nước ngoài.
Cùng đội ngũ y bác sĩ đầu ngành về tim mạch.
Là nơi thực hiện thăm khám, tầm soát.
Và điều trị cho các bệnh nhân mắc bệnh lý tim mạch.
Như bệnh mạch vành, nhồi máu cơ tim.
Suy tim, hẹp hở van tim.
Trung tâm có sự phối hợp chặt chẽ.
Với các chuyên khoa khác giúp chẩn đoán.
Chính xác bệnh lý và đưa ra phác đồ điều trị.
Phù hợp cho bệnh nhân.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
theo dõi sức khỏe ba trăm sáu mươi năm phát sóng hàng ngày trên intv